Ngày 15 tháng 9 tại xã Quảng Phương, huyện Quảng Trạch, tỉnh Quảng Bình đã diễn ra lễ khởi công dự án khắc phục hậu quả bom mìn sau chiến tranh do Việt Nam và Hàn Quốc hợp tác thực hiện.
Dự án nhằm mục tiêu tăng cường năng lực quản lý trong công tác khắc phục hậu quả bom mìn sau chiến tranh thông qua xây dựng năng lực cho Trung tâm Hành động Bom mìn Quốc gia Việt Nam.
Và bảo đảm an toàn cho người dân, góp phần phát triển kinh tế, xã hội của địa phương thông qua việc khảo sát và rà phá bom mìn trên diện tích 10.000 hecta tại hai tỉnh Quảng Bình và Bình Định.
Theo đó, Cơ quan Hợp tác Quốc tế Hàn Quốc KOICA viện trợ không hoàn lại cho Trung tâm Hành động Bom mìn Quốc gia Việt Nam 20 triệu đô la Mỹ.
Theo kết quả khảo sát, điều tra, hiện diện tích đất còn bị ô nhiễm bom mìn tại Quảng Bình chiếm gần 28% diện tích toàn tỉnh.
Sau khi xử lý, người dân thuộc phạm vi dự án.
Sẽ sử dụng toàn bộ số đất đai tại địa phương được loại bỏ khỏi khu vực ô nhiễm bom mìn, vật nổ để yên tâm sản xuất, góp phần phát triển kinh tế, xã hội.
Dự kiến sau 36 tháng triển khai, dự án khắc phục hậu quả bom mìn sau chiến tranh tại Quảng Bình sẽ kết thúc.